các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ăn các thực phẩm không lành mạnh, sử dụng đồ uống có cồn, thường xuyên căng thẳng và stress, thức khuya, những thói quen trong cuộc sống hiện đại có thể dẫn đến nhiều vấn đề về tiêu hóa. Một chiếc bụng không khỏe không chỉ đem đến sự khó chịu, khiến việc hấp thu chất dinh dưỡng bị cản trở, mà còn kéo theo sự mệt mỏi về tinh thần, khiến mỗi người không thể tận hưởng trọn vẹn một cuộc sống vui vẻ, hạnh phúc.
Để hệ tiêu hóa khỏe mạnh, hấp thu đầy đủ các chất dinh dưỡng, đồng thời mang đến nhiều lợi ích cho làn da, vóc dáng, tinh thần, từ đó xây dựng một sức khỏe tổng thể dẻo dai, bền vững.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, chúng ta cần ăn uống đầy đủ bốn chất: bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin và khoáng chất, thay đổi lối sống khoa học lành mạnh và bổ sung thêm sữa chua vào thực đơn mỗi ngày.
Chúng ta đã biết là sữa chua chúng ta được dùng rất từ lâu rồi và trong các cái khuyến nghị của Viện Dinh dưỡng thì chúng ta có là sữa chua là một trong những sản phẩm mà được sử dụng cho các cái lứa tuổi với các cái liều lượng phù hợp.
Vì nó có các lợi ích là nó là nguồn cung cấp các chất dinh dưỡng, vì sao nó chứa protein, các cái đạm nó có giá trị sinh học cao.

Là một bà nội trợ, chị Minh Thu luôn chú ý chăm sóc sức khỏe cho cả gia đình, đặc biệt là sức khỏe hệ tiêu hóa.
Món ăn quen thuộc mà chị luôn bổ sung cho các thành viên trong gia đình chính là sữa chua.
Với nhiều hương vị phong phú và cách chế biến đa dạng, chị luôn mang đến sự hào hứng cho mọi người khi lựa chọn sữa chua ăn mỗi ngày.
Đồng thời, đó cũng là cách để chị chăm sóc cho làn da và vóc dáng của mình được trẻ trung và rạng rỡ hơn.
Sữa chua là một món ăn rất là quen thuộc với gia đình mình.
Thì hiện nay thì sữa chua nó không chỉ là có vị truyền thống mà có rất là nhiều vị khác nhau, trái cây, rồi các cái vị lựu đỏ.
Vị nhân trân châu trẻ con rất là thích.
Cho nên là phù hợp với tất cả mọi người trong thành viên trong gia đình mình.
Từ trẻ con cho đến là bố mẹ, ông bà đều rất là hợp và rất là thích.
Mỗi ngày thì mình bổ sung từ 1 đến 2 hộp sữa chua cho các thành viên trong gia đình để tăng cái sức khỏe của hệ tiêu hóa, giúp cho gia đình mình khỏe mạnh hơn.
Để tránh nhàm chán thì mình cũng mix cái sữa chua này với các cái loại quả khác nhau nữa để hấp dẫn mọi người.

Còn anh Dương, một chàng trai năng động và yêu thích thể thao.
Bí quyết để tăng hiệu quả tập luyện, giúp cơ bắp dẻo dai, đó chính là bổ sung sữa chua trước mỗi buổi tập.
Hầu như buổi nào mình cũng đi tập thể dục và trước mỗi buổi tập mình cũng sử dụng một hộp sữa chua.
Thì nó sẽ giúp bụng của mình nhẹ hơn và bổ sung năng lượng cho một ngày tập hiệu quả hơn.
Chúng ta biết là vì nó phải phụ thuộc vào cái sự.
Chua có đường hay sữa chua ít đường hoặc sữa chua không đường thì lúc ấy và trên các đối tượng người bệnh.
Mà người ta có các cái cần phải quản lý các cái cân nặng, rồi các quản lý về các cái đường huyết.
Thì chúng ta sẽ có các số lượng lựa chọn các loại sữa chua nó phù hợp.
Nhưng mà trong cái tổng thể thì nó sẽ khuyến nghị là với các cái người trưởng thành.
Thì chúng ta đang có nhu cầu khoảng 400 đến 600 sữa và các sản phẩm từ sữa mỗi ngày.
Thì chúng ta sẽ thấy là chúng ta có thể sử dụng 1 đến 2 cái hũ sữa chua mỗi ngày là phù hợp so với từng cái độ tuổi. Chăm sóc sức khỏe tiêu hóa với sữa chua mỗi ngày để bụng cười, đời tươi.